Thưa quý vị, giám đốc điều hành Tesla tỷ phú Elon Musk hôm nay đã có chuyến thăm bất ngờ đến Bắc Kinh, Trung Quốc.
Và gặp gỡ Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Chuyến thăm Trung Quốc của tỷ phú Elon Musk được cho là để nhằm quảng bá công nghệ xe tự lái hoàn toàn của hãng.
Trong bối cảnh doanh số của hãng xe điện này giảm 8,5% trong quý 1 năm 2024.
Tesla đã bán được hơn 1,7 triệu ô tô tại thị trường Trung Quốc kể từ khi gia nhập thị trường này cách đây một thập kỷ.
Và xưởng ô tô ở Thượng Hải là nhà máy lớn nhất của hãng ở trên toàn cầu.
Chuyến thăm tới Trung Quốc của tỷ phú Elon Musk diễn ra chỉ hơn một tuần sau khi mà ông hủy công tác tới Ấn Độ.
Theo một thông báo mới nhất của Tesla trong tháng này, thì công ty sẽ sa thải 10% lực lượng lao động toàn cầu.
Do doanh số bán hàng giảm và cuộc chiến giá cả đang ngày càng gay gắt đối với xe điện do các thương hiệu Trung Quốc dẫn đầu.
Nợ công của Mỹ đang ở mức cao nhất từ trước đến nay và dự kiến là sẽ tiếp tục tăng do thâm hụt ngân sách.
Khổng lồ, vượt quá mức tăng trưởng kinh.
Của nước này. Nợ công của Mỹ đang ở ngưỡng cao kỷ lục 34.500 tỷ đô la Mỹ, cao gần gấp 3 lần nợ công của khu vực Eurozone.
Và dự kiến là sẽ chạm mốc 134% tổng sản phẩm quốc nội GDP vào năm 2029.
Thâm hụt ngân sách gia tăng và lãi suất cao có thể gây ra lo ngại về nguy cơ khủng hoảng tài chính sắp diễn ra ở Mỹ.
Nếu không có các biện pháp đối phó cần thiết.
Theo đánh giá của giới chuyên gia thì để đạt được cân bằng.
Tài khóa, Mỹ sẽ cần phải cắt giảm đáng kể các khoản chi tiêu lớn như là quốc phòng, chăm sóc y tế, trợ cấp y tế và an sinh xã hội, đồng thời là phải tăng thuế.
Ngoài ra, với tình trạng nợ công tăng cao, Mỹ có thể bị hạ xếp hạng tín dụng, làm phức tạp thêm các nỗ lực kiểm soát lạm phát.
Sau báo cáo tài chính quý đầy lạc quan, thì giá trị cổ phiếu của Alphabet, tập đoàn mẹ của Google, tăng lên 10%.
Giúp vốn hóa vượt qua mốc 2.000 tỷ và giữ ổn định vị trí này.
Khi thị trường chứng khoán đóng cửa vào chiều ngày 26 tháng 4. Đây là đợt tăng giá cổ phiếu mạnh nhất của công ty mẹ Google trong vòng 8 năm qua.
Với kết quả này, thì Alphabet hiện đang là doanh nghiệp đại chúng có giá trị thứ tư ở trên thế giới, chỉ xếp sau Nvidia, Apple và Microsoft.
Cả năm qua thì AI đã làm thay đổi chiến lược kinh doanh cốt lõi tại Google.
Tập đoàn này cải tổ công cụ tìm kiếm, sắp xếp lại các bộ phận, ra mắt công cụ Gemini và những mô hình chatbot AI khác.
Giá trị thị trường của Alphabet từng chạm mốc 2.000 tỷ chớp nhoáng vào tháng 11 năm 2021.
Thế nhưng đây là lần đầu tiên họ giữ được con số sau phiên giao dịch.
Nam Phi là một trong số 30 quốc gia khô hạn nhất ở trên thế giới.
Có thể nói rằng tình trạng khan hiếm nước là một thực tế mà quốc gia ở cực nam của châu Phi này phải đối mặt hàng ngày.
ngoài tình trạng biến đổi khí hậu khó lường khiến cho mức nước ngầm giảm dần

thì việc quản lý yếu kém một nước sẵn có cũng là một nguyên nhân gây lo ngại cho tất cả các nước
ngành chăn nuôi chiếm bốn mươi ba tổng thu nhập từ nông nghiệp và cũng cần nước để cung cấp nước cho vật nuôi và trồng cây để làm thức ăn và chế biến

Một nghiên cứu liên quan của Trung tâm Phát triển Toàn cầu cho thấy.
Triệu người trên toàn châu Phi sẽ có thể bị thiếu nước vào năm 2030.
Thưa quý vị, trong phiên giao dịch tại Singapore vào sáng ngày hôm nay,
Đồng yên của Nhật Bản đã giảm xuống mức 160 yên đổi 1 đô la Mỹ.
Tức là mức thấp mới so với đồng đô la Mỹ trong vòng.

Giảm giá của đồng yên trong những năm qua đã được nhà đầu tư nhìn nhận theo hướng tích cực.
Vì giúp tăng lợi nhuận của các công ty đa quốc gia của Nhật Bản.
Thúc đẩy làn sóng du khách nước ngoài.
Tuy nhiên thì khi đồng yên giảm quá sâu, chi phí nhập khẩu đắt đỏ hơn.
Khiến cho lạm phát trong nước tăng và làm giảm mức tăng lương thực tế của người lao động.
Lượng du khách đến Nhật Bản trong tháng 3 lần đầu tiên vượt mốc 3 triệu lượt.
Khi khách du lịch đổ xô đến đây để ngắm hoa anh đào.
Đồng yên giảm mạnh nhất trong vòng 34 năm qua so với đồng đô la Mỹ.
Điều này đã tạo ảnh hưởng tích cực đối với du khách.
Đồng yên yếu khiến cho việc mua sắm tại Nhật Bản như một món hời.
Du khách nước ngoài cũng không phải đóng thuế tiêu dùng.
Tôi nghĩ ngành dịch vụ như khách sạn, chi phí đi lại, nhà hàng sẽ càng ngày đắt hơn.
Nhưng quan trọng là du khách lại chấp nhận điều đó.
Tôi cảm thấy vui mừng vì dịch COVID-19 đã kết thúc, vì tôi có thể đi du lịch nước ngoài.
Nhưng đồng yên yếu đi, khiến tôi suy nghĩ lại.
Te.
Sự phục hồi của ngành du lịch Nhật Bản cũng khiến cho lợi nhuận của các công ty dịch vụ bùng nổ.
Một số công ty lữ hành ghi nhận lượng yêu cầu đặt mua các gói tour đến Nhật Bản vào mùa xuân và mùa hè tăng 30%.
Người dân Nhật Bản đã chi tiêu nhiều hơn cho chuyến du lịch trong nước, tỷ lệ tăng khoảng 37.
Khi chúng tôi nhìn vào khoản chi, đổi từ yên sang đô la Mỹ, nó quả thực rẻ hơn so với chúng tôi nghĩ.
Điều đó thật tốt, vì tiêu rẻ như vậy.
Nên tôi sẽ mua thêm những thứ khác.
Đồng yên yếu thúc đẩy hoạt động xuất khẩu của các công ty đa quốc gia Nhật Bản.
Nhưng điều này lại gây khó khăn cho các nhà hoạch định chính sách vì chi phí sinh hoạt của các hộ gia đình gia tăng do chi phí nhập khẩu bị đẩy lên cao.
Sự mất giá của đồng yên sẽ gây thiệt hại dần dần nhưng dai dẳng đối với nền kinh tế Nhật Bản, bao gồm cả tác động tiêu cực đến tiêu dùng trong nước.
Các nhà phân tích của ngân hàng JP Morgan cho biết.
Bất kỳ khoản tăng lương thực tế nào của người lao động Nhật Bản cũng có thể xóa sạch nếu đồng yên tiếp tục giảm giá sâu.
Đồng yên yếu hơn, giúp tăng sức mua của du khách nước ngoài. When the Bank of Japan intervened in 2022.
Nhưng đà giảm của đồng yên đã đạt đến giới hạn có thể chịu đựng được.
The market anticipates intervention after the BOJ policy meeting tomorrow. Tình hình này có thể khiến người tiêu dùng trong nước khó mua hàng nếu đồng yên tục mất giá. 介入
Sự mất giá mạnh của đồng yên đã làm gia tăng đồn đoán trên thị trường rằng.
chính phủ và ngân hàng trung ương nhật bản boj sẽ can thiệp vào tiêu dùng
Sẽ can thiệp vào thị trường ngoại hối để mua đồng tiền này.
Mặc dù cho đến nay, Tokyo vẫn hạn chế can thiệp, bất chấp đồng yên lao dốc trong nhiều tháng qua.
Chúng tôi sẽ cân nhắc một chính sách điều chỉnh nếu tác động từ đồng yên yếu.
Việc tăng lãi suất một đợt nữa sẽ phụ thuộc vào dữ liệu kinh tế. Financial, and price developments, particularly.
Hiện tại, tác động của đồng yên yếu đối với lạm phát xu hướng là không lớn.
Theo các chuyên gia, dù lãi suất quan trọng.
Nhưng vấn đề lại không chỉ nằm ở lãi suất.
Mà đó là sự kết hợp của nhiều yếu tố như bất ổn chính trị.
Tình hình căng thẳng trên toàn cầu về các nguồn tài nguyên quan trọng.
Cụ thể đó là tình trạng thiếu hụt lao động trầm trọng.
Kết hợp với một xã hội đang già hóa nhanh chóng.
Khiến cho triển vọng kinh tế dài hạn trở nên ảm đạm.
Đến mức có thể làm nhụt chí bất cứ tinh thần kinh doanh mạnh mẽ nào.